Của các học sinh bậc trung học cơ sở ở thành phố Kon Tum. Các em được các nghệ nhân chỉ dạy kỹ thuật múa xoang, cách đánh cồng chiêng với các bài chiêng xoang trong các lễ hội của đồng bào Tây Nguyên.
Con rất vui được học đánh chiêng. Ở nhà con được ông bà các nghệ nhân dạy cho đánh chiêng để biết đánh chiêng để giữ gìn nét văn hóa dân tộc Ba Na của con.
Việc truyền dạy cồng chiêng được nhà trường tổ chức vào 15 phút trước buổi học và các buổi học ngoại khóa thứ ba và thứ năm hàng tuần.
Đây là chương trình ngoại khóa tự chọn, có đông các em tham gia, tạo cho các em một sân chơi bổ ích, giúp các em gắn kết với nhau.
Việc nhà trường dạy cho các em học sinh tập luyện cồng chiêng, múa xoang góp phần để nhà trường gắn bó với cộng đồng hơn, được cha mẹ học sinh rất ủng hộ.
Và cũng góp phần.
Để các em học sinh vui thích đến trường hơn, góp phần để nâng cao chất lượng hiệu quả giáo dục các em học sinh.
Để bảo tồn và phát huy di sản văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên trên địa bàn thành phố Con Tum.
Ngành giáo dục đã tổ chức định kỳ liên hoan cồng chiêng, múa xoang cho học sinh tiểu học và trung học cơ sở 2 năm một lần.
Mỗi lần có khoảng 20 đội và trên 1.200 học sinh tham gia.
Là vùng đất có truyền thống lịch sử, văn hóa lâu đời với nhiều dân tộc anh em sinh sống.
Kon Tum hiện đang lưu giữ nhiều di sản văn hóa độc đáo, đa dạng, đặc biệt là không gian văn hóa cổng chiêng.
Một di sản văn hóa phi vật thể truyền khẩu của nhân loại.
Tính đến nay, toàn tỉnh có trên 400 đội nghệ nhân cồng chiêng với hơn 1.900 bộ cồng chiêng còn sử dụng.
Đang được lưu giữ ở đều khắp các làng đồng bào dân tộc thiểu số trong toàn tỉnh.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Kon Tum vẫn xảy ra tình trạng mua bán cổng chiêng.
Nhất là những bộ cồng chiêng có từ lâu đời, ảnh hưởng không nhỏ đến việc gìn giữ.
Bảo tồn nét văn hóa độc đáo này của đồng bào các dân tộc Tây Nguyên. Đối với ngành cũng sẽ tiếp tục trong cái việc là tăng cường cái công tác tuyên truyền về cái công tác bảo tồn về giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào đến với đồng bào vùng sâu vùng xa để họ nắm được, hiểu được hơn về các cái giá trị truyền thống của mình.
Và từ đó thì họ sẽ có cái ý thức hơn nữa trong cái việc bảo tồn về văn hóa, rồi tổ chức các cái hoạt động ngày hội văn hóa các dân tộc, rồi giao lưu văn hóa cồng chiêng.
Rồi mở các lớp truyền dạy về văn hóa dân gian.
Chú trọng bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc trong thời kỳ mới.
Đã và đang được các cấp, các ngành, địa phương của tỉnh Kon Tum quan tâm thực hiện.
Và đã đạt được kết quả đáng khích lệ, góp phần tích cực cùng với các tỉnh Tây Nguyên.
Làm tốt công tác bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa các dân tộc bản địa trên địa bàn Tây Nguyên.